Bật. Ngay lúc này chúng ta hãy cùng gặp gỡ biên tập viên Mỹ Hạnh. Xin mời chị Mỹ Hạnh ạ. Vâng, xin chào chị Minh Hương, xin chào chị Thu Thủy. Xin kính chào quý vị khán giả. Thời lượng của bản tin 113 online chúng tôi tiếp tục cập nhật tới quý vị những thông tin mới nhất về tình hình an ninh trật tự trên cả nước.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ truy sát bằng hung khí giữa hai nhóm đối tượng tỉnh Đồng Nai gây bức xúc và lo lắng cho người dân địa phương.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an huyện Nhơn Trạch đã bắt tạm giam Nguyễn Hữu Nghĩa là nhân viên của chi nhánh văn phòng công ty dịch vụ bảo vệ Đông Á để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng. Sự việc xảy ra.

tài liệu liên quan để phục vụ cho công tác điều tra
Thu giữ 4 khẩu súng, nhiều viên đạn, 2 xe ô tô cùng một số tài liệu liên quan để phục vụ cho công tác.
Điều tra. Thưa quý vị, nhiều người dân đã hoảng hốt khi phải chứng kiến một vụ chém nhau của
Hai nhóm thanh niên. Vụ việc xảy ra.
Tại phòng khám nha khoa nằm trên đường.
Nguyễn Tất Thành, thị trấn Chợ Lầu, huyện.
Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Theo người dân nơi đây, vào khoảng 9 giờ ngày 5 tháng 5.
Có một nhóm thanh niên đi trên xe ô tô.
Chỗ đến phòng khám nha khoa.
Sau đó có một nhóm thanh niên khác ở địa phương.
Cũng đến phòng khám. Tại đây.
Hai nhóm thanh niên này lao vào chém nhau.
Tại hiện trường có nhiều vết máu trên nền nhà.
Nhiều người dân đã gọi điện báo cho công an địa phương.
Lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt.
Cùng người dân khống chế các đối tượng này.
Để đưa về cơ quan công an làm việc.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Xác nhận đã tạm giữ nghi phạm Mang Hải.
Chú tỉnh Khánh Hòa để điều tra về hành vi giết người.
Hải được xác định là em rể của nạn nhân.
Theo điều tra ban đầu vào tối ngày 2 tháng 5.
Hải và chủ quán.
Bê Thui Trung Anh 2.
Số 286 Lê Đại Hành.
Phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Khi Hải bỏ đi, các nhân viên phát hiện.
Người chủ quán nằm bất động trong phòng.
Bên vũng máu, trên người có vết thương.
Nạn nhân đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Vẫn với chiêu trò thủ đoạn cũ là.
Vay tiền trả lãi suất cao để đi đáo hạn ngân hàng.
Vừa qua, một đối tượng đã mượn tiền.
Của nhiều người dân ở thị xã Buôn Hồ.
Huyện Crongbuk và huyện Cư Mờ Ga.
Của tỉnh Đắk Lắc để chiếm đoạt.
Hàng chục tỷ đồng. Cho vay tiền.
Với lãi suất cao, chiêu trò này đã đánh.
Trúng vào tâm lý của những người muốn kiếm.
Tiền nhanh nên là dù được cảnh báo.
Nhiều thì câu chuyện trắng tay.
Vì bị lừa đảo vẫn còn diễn ra.
Đến nay, công an thị xã Buôn Hồ.
Tỉnh Đắk Lắk đã tiếp nhận đơn của nhiều.
Người dân trên địa bàn huyện Crong Búc.
Huyện Cư Mờ Ga và thị xã Buôn Hồ.
Tố cáo bà Nguyễn Thị Xuân sinh năm 1983.

Thị xã Buôn Hồ có dấu hiệu mượn tiền.
Rồi chiếm đoạt nhiều tỷ đồng.
Theo các đơn tố cáo, từ đầu năm hai nghìn.
hai nghìn mười bảy xuân đã tìm đến nhiều người dân
Vay tiền để đáo hạn ngân hàng.
Với lãi suất 2.000 đến 3.000 đồng.
Một triệu một ngày. Với miếng mồi.
Lãi suất cao mà Nguyễn Thị Xuân đưa ra.
Nhiều người không ngần ngại đi vay nóng.
Hoặc huy động tiền của gia đình, người thân, bạn bè.
Về cho Xuân vay để kiếm lời.
Và đến thời điểm hiện tại, số tiền.
Các hộ dân đã đưa cho Xuân mượn lên đến.
Hơn 10 tỷ đồng.
Từ tháng 7 năm 2017, chị đưa ra hồ sơ thì em cũng không biết hồ sơ thật hay hồ sơ giả gì cả, chị kêu là đào cái hồ sơ này cho chị, cỡ 400, cỡ 10.
Ngày là chị trả cả gốc cả lãi cho em. Lãi thì 2.000 trên 1 triệu trên một ngày. Trong tháng 7 đó thì chị cũng trả lại đầy đủ. Trong vòng tháng 10 năm 2017, chị đã mượn gia đình tôi với số tiền.
Là 1 tỷ 350 triệu đồng.
Sau khi chúng tôi đòi.
Thì chị cứ kêu chứ tao không có trả.
Bay muốn làm gì thì làm.
Lúc đó là bà mượn 100.
Xong bắt đầu bà hứa là 5 ngày.
5 ngày đó là bà có trả.
Bà trả hết là bà lại lấy thêm 150.
một trăm năm mươi xong bà đọc là bà lấy ba trăm linh
Bà cũng trả đàng hoàng luôn.
Bây giờ bước đầu lần thứ tư là bà lấy 1 tỷ.
Tới bây giờ là bà không có trả.
Qua cái vụ việc này thì tôi cũng.
Xin được khuyến cáo với mọi người dân.
Là đừng có tin vào.
Những cái đối tượng mà đến.
Mà lợi dụng cái quen biết mà nói là.
Vay tiền với lãi suất cao.
Để đi đáo hạn ngân hàng.
Lúc đầu thì các đối tượng này thỏa thuận.
Rất là đúng.
Trả đúng hẹn cả vốn lẫn lãi.
Sau khi mà đã tin được như vậy.
Thì những người này.
Huy động cả người thân, bạn bè.
Anh em để góp tiền lại.
Cho những đối tượng này vay.
khi mà đến cái số lượng tiền lớn

Mà các đối tượng này đã chiếm đoạt được.
Thì các đối tượng này sẽ bỏ trốn.
Và không trả nữa.
Được biết trong số các bị hại trên.
Nhiều người đã vay tiền của nhiều người khác.
Với lãi suất thấp hơn.
rồi về cho Xuân vay lại với lãi suất cao.
Nhằm kiếm lời.
Và giờ đây, không ít người đang trong tình cảnh.
Sống dở chết dở vì sự hám lợi của mình.
Vâng, thưa quý vị, đây là câu chuyện không mới.
Lời cảnh báo đưa ra từ những câu chuyện thế này.
trên các phương tiện truyền thông
Cũng đã quá nhiều.
Điều mà tất cả chúng ta.
Mong muốn là người dân.
Đặc biệt là bà con ở những vùng sâu vùng xa.
Không còn tin vào những câu chuyện.
Không bỏ công sức lao động mà vẫn có thu nhập cao.
đến đây thì thời lượng dành cho bản tin một trăm mười ba online
Cũng đã kết thúc.
mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi chương trình an ninh toàn cảnh
Cùng chị Minh Hương và chị Thu Thủy.
Những thông tin đã cung cấp cho khán giả HNTV.
Quý vị và các bạn thân mến.
chương trình an ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục
Với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lê Thành Nhung.
Sinh năm 1960.
Hộ khẩu thường trú tại khu tập thể D3.
Trường Sơn, phường Vĩnh Trường.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Về tội thiếu trách nhiệm gây thiệt hại nghiêm trọng.
Đến tài sản của nhà nước.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Trương Văn Huyền.

1950, hộ khẩu thường trú tại 41/31/3.
Phan Chu Trinh, khu Xuân An, huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng này cao 1m62, da ngăm đen.
Sống mũi khum, dái tai trúc.
Và có nốt ruồi nổi cách 2,5 cm.
trên sau đuôi lông mày phải.
Và đối tượng.
mai văn hải sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Hộ khẩu thường trú tại thôn 2.
Xã Nga Giáp, huyện Nga Sơn.
Tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Cam Lâm.
Tỉnh Khánh Hòa ra quyết định truy nã.
Về tội không chấp hành án.
Đối tượng này cao 1m64, sống mũi lõm.
dái tai trúc và có nốt ruồi.
Cách 1 cm dưới trước đầu lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng.
Vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.